Chiều nay mùng 8 tháng 12, các lực lượng chức năng của thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang điều tra làm rõ về các thiệt hại cũng như nguyên nhân dẫn đến vụ cháy.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn đồ gỗ Lập Đạt, chuyên sản xuất đồ gỗ.
Nằm trong khu công nghiệp Nam Việt, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, khoảng 3 giờ sáng nay, ngày 8 tháng 12, tại công ty trách nhiệm hữu hạn đồ gỗ Lập Đạt.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Nhận tin báo cháy, lực lượng chức năng đã đến ngay hiện trường, tiếp cận khoanh vùng.
Khống chế đám cháy, tránh cháy lan ra xung quanh.
Sau nhiều giờ chữa cháy, đến 7 giờ sáng ngày hôm nay, vụ cháy đã cơ bản được dập tắt.
Hậu quả của vụ hỏa hoạn đã khiến cho nhà xưởng rộng gần 2.000 m2 của công ty này.
Bị thiêu rụi hoàn toàn. Rất may không có thiệt hại về người.